Chiều ngày 18 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm.
Buổi làm việc còn có sự tham gia của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, từ ngày 1.
Thành phố triển khai các biện pháp thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Việc mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội trên nguyên tắc an toàn đến đâu mở cửa đến đó, mở cửa phải đảm bảo an toàn.
Theo ông Đức, nếu nơi nào tổ chức tốt thì không ghi nhận trường hợp lây nhiễm liên quan đến việc mở quán ăn hay không mở quán ăn.
Thành phố cũng rón rén khi chỉ cho mở đến 21 h.
Trên tinh thần đó, thành phố tiếp tục thêm 2 tuần thí điểm nữa với quy mô rộng hơn trên toàn thành phố.
Ở những nơi đảm bảo an toàn, đủ điều kiện, đóng cửa trước 22 giờ.
Riêng hoạt động massage, karaoke, spa thì thành phố thống nhất.
Tạm ngưng đến cuối tháng 11 năm 2021 vì còn một số vấn đề cần cân nhắc kỹ.
Ra soát bộ tiêu chí để hướng dẫn kỹ hơn cho doanh nghiệp.
Ông Tăng Trí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết số ca cách ly tại nhà những ngày gần đây tăng dần.
Hiện nay có khoảng 50 f tại nhà, thành phố cũng rất lo khi quản lý số lượng lớn cách ly tại nhà.
Số trường hợp chuyển nặng có dấu hiệu tăng.
Tương tự về tổng thể chung, số ca tử vong từ ngày 1 tháng 10 đến nay giảm dần.
Nhưng 2 tuần nay lại có dấu hiệu tăng.
Giao động từ 30 đến 40 ca một ngày, trong đó có cả các bệnh nhân nặng từ các tỉnh thành khác chuyển đến.
Về các biện pháp đã triển khai, ông Tăng Chí Thượng cho biết ngành y tế đã ban hành các quy trình xử lý f.
Trong tình hình mới ở trong cộng đồng, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở y tế.
Thành lập các đội đặc nhiệm kiểm dịch để phát hiện và can thiệp sớm các ổ dịch trong cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cũng cho biết thêm, ngành y tế đã xác định ngưỡng chịu đựng.
Và các kịch bản thu dung, điều trị khi không còn lực lượng tri viện.
Trong điều kiện vừa điều trị bệnh khác vừa điều trị bệnh covid mười chín.
Thì ngưỡng chịu đựng của thành phố là 120 f.
Hiện nay, số ca f toàn thành phố, bao gồm cả cách ly tại nhà là hơn
Thành phố đang duy trì 86 trạm y tế lưu động do Bệnh viện Quân y phụ trách.
Hơn 100 trạm do ngành y tế thành phố triển khai.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhìn nhận số ca F0 những ngày gần đây có xu hướng tăng.
Từ nguồn lây tại chỗ và từ nơi khác về.
Hiện số ca f ở thành phố hơn 64.000 người và chắc chắn thấp hơn con số thực tế.
Ông nên nhấn mạnh vấn đề với sức chịu đựng này thì mức độ tăng 1.000 đến 2.000 ca mỗi ngày.
Khoảng 30 ngày nữa thì sẽ quá tải.
Vậy sau đó sẽ phải làm gì, liệu có quay lại giãn cách nữa hay không?
Tuy nhiên, ông nên nhìn nhận số ca f khỏi bệnh có thể cân đối được.
Cụ thể mỗi ngày có khoảng 1.300 ca mắc mới nhưng có đến 700 đến 800 ca khỏi bệnh.
Cụ thể, có thể cân đối bằng việc giảm lây chùm, lây ổ qua lực lượng phản ứng nhanh.
Các ca nhiễm tăng giải rác hiện chưa chủ động được nên điều quan trọng nhất là ý thức của người dân.
Thứ hai là cấp thuốc ngay cho f mới phát hiện, qua đó rút ngắn thời gian điều trị.
Đồng thời, hệ thống bệnh viện công tư, quân dân y, đông tây y cần được kích hoạt để người dân có bệnh thì tiếp cận y tế nhanh nhất.
Kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đặt ra yêu cầu trong tình hình mới.
Đó là ngành y tế phải giám sát được hoạt động của người dân.
Trong đó, vai trò của công an rất quan trọng, kết hợp với lực lượng y tế, mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Tất cả những người có nguy cơ như người chưa tiêm vaccine, người có bệnh nền, người già, trẻ em chưa tiêm vaccine.
Cần được giám sát chặt chẽ, phân công từng tổ đặc nhiệm, kết nối vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Làm sao để người dân thấy có nguy cơ là xét nghiệm, tinh thần là cả người dân, doanh nghiệp, người lao động.
Không ai có động cơ, không ai muốn giấu việc mình bị nhiễm covid mười chín.
Làm sao để người dân mong muốn được xét nghiệm trước và điều trị sớm, chứ không phải lo sợ cách ly, điều trị, dừng sản xuất đến mức phải giấu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá đây là việc rất quan trọng.
Chừng nào các quy định còn làm cho người dân, doanh nghiệp sợ thì sẽ còn tình trạng giấu f.
Và càng khiến cho ngành y tế vất vả hơn.
Phó Thủ tướng đề nghị thành phố tiếp tục cảnh giác, không được phép nới lỏng.
Trong điều kiện tỷ lệ tiêm vaccine bao phủ rộng thì bình tĩnh hơn.
Thời gian qua, thành phố là đơn vị đi đầu, đúc kết, rút nhiều kinh nghiệm giúp các địa phương khác bình tĩnh xử lý.
Bên cạnh đó, tp hcm cũng cần thường xuyên lấy mẫu bệnh nhân để xét nghiệm xem có chủng mới hay không.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đề nghị thành phố Hồ Chí Minh mạnh dạn mở cửa du lịch quốc tế.
Đón kiều bào về nước thông qua các quy định về tiêm vaccine covid mười chín, xét nghiệm.
Nhất là trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu về nước của bà con Việt kiều là nhu cầu rất chính đáng.
Cả về mặt tình cảm với quê hương và đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Quan điểm của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là tạo điều kiện cho bà con về nước đón Tết.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho biết.
20 h ngày 19 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng cả nước tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Quận 1, quận 3, 4, 5, 8, quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình sẽ tổ chức thả đèn hoa đăng.
Tàu thuyền xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng sẽ kéo còi tưởng niệm.
Các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ đồng loạt đánh chuông tưởng niệm vào 20 h 30 phút cùng ngày.
Đồng thời, thành phố vận động người dân tắt đèn, thắp nến tại khu vực công cộng, đường đi bộ, công viên.
Khu dân cư, căn hộ, khách sạn, văn phòng, nhà dân vào cùng thời điểm đó để tưởng niệm đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Ông Vũ Trọng Nam cũng thông tin rằng tổng thời lượng truyền hình trực tiếp lễ tưởng niệm là 40 đến 45 phút.
Hiện, thành phố dự kiến thả hoa đăng tại hai địa điểm là chùa Pháp Hoa ở quận 3 và cầu Mống ở quận 4.
Ban tổ chức đã mời 50 thân nhân của những người tử vong do COVID-19 dự tại điểm cầu chính ở Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Các điểm cầu phụ tại 22 địa phương cũng sẽ mời thân nhân của người tử vong đến dự.
Tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức ký văn bản thông báo tạm thời ngừng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke.
Vũ trường, massage, spa, quán bar cho đến khi có thông báo mới.
Lý do đưa ra là tp hcm đánh giá dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn còn diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện, tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp huyện, huyện đẩy mạnh công tác thông tin.
Tuyên truyền để mọi người dân và tổ chức, cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành quyết định 3900.
Quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quyết định này cho phép cơ sở kinh doanh các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Được hoạt động ở cả ba cấp độ dịch thấp nhất.
Đồng thời khống chế số lượng khách cùng lúc tối đa 50 công suất ở địa bàn cấp độ hai.
Đối với địa bàn cấp độ 3, hoạt động không quá 25% công suất, dừng hoạt động quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.